Trong chiến lược phát triển hải quan đến năm 2020, ngành hải quan đã nỗ lực chuẩn hóa công tác quản lý phù hợp với các quy định tại Công ước Kyoto sửa đổi.
Thủ tục hành chính hải quan đã có nhiều chuyển biến tích cực, được cộng đồng doanh nghiệp ghi nhận.
VnSoft là doanh nghiệp chuyên kinh doanh lĩnh vực công nghệ thông tin, cung cấp các dịch vụ giải pháp thủ tục hành chính cho hàng nghìn doanh nghiệp như kê thuế online, kê khai hải quan online trong lĩnh vực xuất nhập khẩu.
Trong hơn 10 năm làm việc trên thị trường, VnSoft đã thực hiện nhiều thủ tục hành chính hải quan. Doanh nghiệp này đánh giá những khó khăn trong thủ tục hành chính đã giảm so với trước. Trước đây thì đương nhiên là cũng có cái sự khó khăn nhất định, nhất là về mặt thời gian, thủ tục hành chính giải quyết có thể hồ sơ nó có thể lâu hơn. Đấy. Thì còn so với bây giờ thì đương nhiên toàn bộ cái thủ tục về hành chính đã được.
Rút ngắn đi rất là nhiều vì là qua cái công tác là công nghệ thông tin, có nghĩa là doanh nghiệp chỉ cần ngồi một chỗ kê khai có mạng internet truyền thì là cơ quan hải quan đã nhận được và phê duyệt ngay.
Báo cáo tổng kết năm 2018 của Hải quan cho thấy 99% doanh nghiệp đã thực hiện thủ tục hải quan điện tử bằng phần mềm công nghệ thông tin.
Đây là một bước đổi mới đã hỗ trợ doanh nghiệp giải quyết những bất cập như rút ngắn thời gian làm thủ tục, tiết kiệm chi phí, hạn chế sai sót trong quá trình nhập dữ liệu.
Giảm phụ thuộc vào văn bản giấy tờ.
Tôi thấy rằng là hiện nay ngành hải quan đang có những nỗ lực rất là lớn, rất là quan trọng để cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập khẩu.
Theo hướng là tích cực ứng dụng công nghệ thông tin, đơn giản hóa thủ tục hành chính, giảm thiểu giấy tờ hồ sơ cho doanh nghiệp và đặc biệt là giảm thiểu sự nhũng nhiễu phiền hà.
Sắp tới mà đổi mới được hơn nữa, cải cách được hơn nữa.
Thì bộ phận hải quan vẫn coi.
Doanh nghiệp như là một khách hàng, coi doanh nghiệp như một khách hàng để phục vụ.
Thì cái đấy mới là doanh nghiệp đang cần các cơ quan hành chính nhà nước cần hỗ trợ doanh nghiệp.
Thủ tục hải quan điện tử đang được triển khai trên hệ thống thông quan tự động và hệ thống thông tin tình báo hải quan Việt Nam.
Hệ thống này đang được thực hiện tại 100% các cục và chi cục hải quan.
Với cơ sở dữ liệu được xử lý tập trung tại cấp Tổng cục Hải quan.
Áp dụng cơ chế về an ninh.
An toàn và tạo thuận lợi thương mại theo tiêu chuẩn của hải quan thế giới.
Đây sẽ là hệ thống giám sát chủ đạo thay đổi quy trình thủ tục hành chính.
Tạo nền tảng hải quan hiện đại phù hợp với chuẩn mực quốc tế.